Tại thủ đô Phnom Penh, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp đoàn Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam.
Và nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam do bà Men Som On.
Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam làm trưởng đoàn.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, quan hệ Việt Nam Campuchia có truyền thống lâu đời.
Trải qua 50 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao, đã được thử thách qua thời gian.
Và sẽ tiếp tục được vun đắp phát triển bền vững trong tương lai.
Những thành quả đạt được trong quan hệ hai nước là kết quả những nỗ lực cố gắng.
Sự đóng góp của các cấp, các ngành, các địa phương.
Trong đó có Hội hữu nghị Campuchia Việt Nam, khẳng định có nhiều việc quan trọng ở cấp cao không giải quyết được.
Nhưng qua con đường ngoại giao nhân dân, hợp tác hữu nghị lại giải quyết tốt đẹp.
Tổng Bí thư khẳng định vai trò của Hội hữu nghị và nhóm nghị sĩ hữu nghị Campuchia Việt Nam rất quan trọng.
Bà Men Sam On cùng những thành viên trong hội từ lâu đều là những người bạn thân thiết ruột thịt của nhân dân Việt Nam.
Hoan nghênh và đánh giá cao nhiều hoạt động phong phú sáng tạo của hội thời gian qua.
Tổng Bí thư mong muốn hội hữu nghị hai nước thời gian tới tiếp tục có nhiều sáng kiến tâm huyết, hiệu quả.
Góp phần quan trọng đóng góp xây dựng mối quan hệ ngày càng tốt đẹp giữa hai đất nước.